Sau ngày làm việc cuối cùng 25 tháng 1 tức 28 Tết, hàng vạn người đổ ra các tuyến đường bến xe, ga tàu về quê ăn Tết, khiến các tuyến đường hướng ra cửa ngõ thủ đô bị ùn tắc nghiêm trọng.
Tại nhiều tuyến đường, tình trạng ùn tắc diễn ra khá nặng. Đường Trần Quang Khải, chiều đường hướng lên cầu Chương Dương để rời trung tâm Hà Nội đông đúc phương tiện, trong khi chiều đường hướng vào khu trung tâm lại khá vắng vẻ.
Bên trong bến xe Giáp Bát, hành khách tấp nập ra vào, những chuyến xe đầy ắp người nườm nượp rời bến hướng về các tỉnh thành. Đoạn đường giải phóng bên ngoài bến xe Giáp Bát kéo dài khoảng 200 m đến đường Kim Đồng bị ùn tắc, ô tô khách, ô tô con chật kín lòng đường.
Trong khi đó, số lượng hành khách đổ về bến xe Mỹ Đình đã tăng hơn nhiều so với những ngày trước đây. Do quy hoạch lại nên hành khách chủ yếu đến bến xe Mỹ Đình để về quê ở các tỉnh miền núi phía Bắc.